Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm qua, ngày 10 tháng 6, trên tuyến đường sắt Bắc Nam, đoạn qua địa bàn phường 5 quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người đàn ông tử vong.
Khoảng 8 giờ 30 sáng, người dân thấy một người đàn ông đứng giữa đường ray đoạn qua phường 5, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này, đoàn tàu mang số hiệu SE25 chạy tuyến Quy Nhơn - Sài Gòn đi ngang qua.
Mặc dù nhiều tín hiệu còi vang lên, nhưng người này vẫn không rời đi. Hậu quả là người này bị tàu hỏa đâm vào dẫn đến tử vong.
Qua xác minh ban đầu, nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Quang Trung Nhiệm, 35 tuổi, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến gần 10 giờ cùng ngày, thi thể của anh Nhiệm được đưa về nhà xác phục vụ công tác điều tra.